Công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc từ cơ sở, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội trên địa bàn ba tỉnh có những bước phát triển vượt bậc. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và bày tỏ lòng biết ơn về những cống hiến quý báu trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của các tướng lĩnh, sĩ quan cao cấp Công an nhân dân quê hương Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình đang công tác và đã nghỉ hưu.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ tin tưởng với truyền thống anh hùng, sự phối hợp chặt chẽ của các cấp các ngành, sự ủng hộ, giúp đỡ, đùm bọc của nhân dân, Công an ba tỉnh Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình sẽ vượt qua khó khăn, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, nhân dân, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Thứ trưởng cũng gửi lời chúc các đại biểu luôn dồi dào sức khỏe, luôn giữ vững và phát huy truyền thống, bản chất tốt đẹp của người cán bộ Công an Nhân dân, tiếp tục đóng góp nhiệt huyết, trí tuệ, kinh nghiệm quý báu của mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội.
Tích cực đổi mới phương pháp huấn luyện giảng dạy, quản lý nhằm nâng cao chất lượng học tập của chiến sĩ nghĩa vụ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Đây là chỉ đạo của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023 tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ được tổ chức vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Hơn 400 chiến sĩ mới thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023 tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ sẽ trải qua 3 tháng huấn luyện, được trang bị những kiến thức cơ bản về chính trị, điều lệnh, quân sự, võ thuật công an nhân dân.
Nghiệp vụ cơ sở, kỹ năng thực hành, xử lý nhiệm vụ chuyên môn. Thông qua khóa huấn luyện, các tân binh sẽ được bồi đắp bản lĩnh chính trị vững vàng, xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, được rèn luyện, hình thành nếp sống, sinh hoạt, học tập và công tác trong môi trường kỷ luật của lực lượng vũ trang. Đồng